Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội vừa ban hành hướng dẫn tuyển sinh ở các lớp đầu cấp năm học 2000.
Theo đó, đối với tuyển sinh lớp 1 và lớp 6, các trường trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ thực hiện phương thức xét tuyển.
Theo tuyển sinh do Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã quy định và tiếp tục sử dụng phần mềm hỗ trợ tuyển sinh trực tuyến.
Tuyển sinh trực tuyến vào lớp 1 từ ngày 1 đến hết ngày 3 tháng 8.
Tuyển sinh trực tuyến vào lớp 6 từ ngày bảy đến hết ngày 9 tháng 8.
Các trường trực tiếp tuyển sinh từ ngày 13 đến hết ngày 15 tháng 8.